Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt chiến lược phát triển thị trường xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Giai đoạn 2017-2020, định hướng đến năm 2030.
Một trong những mục tiêu của chiến lược là giảm dần lượng gạo hàng hóa xuất khẩu.
Nhưng giữ ổn định và tăng trị giá xuất khẩu gạo.
Theo chiến lược giai đoạn 2017-2020, lượng gạo xuất khẩu hàng năm khoảng từ 4,5 tới 5 triệu tấn.
Vào năm 2020, trị giá bình quân khoảng từ 2,2 tới 2,3 tỷ usd trên năm.
Giai đoạn từ 2021 đến 2030, lượng gạo xuất khẩu hàng năm đạt khoảng 4 triệu tấn.
Trị giá xuất khẩu từ 2,3 tới 2,5 tỷ usd, đồng thời tiến hành chuyển dịch cơ cấu mặt hàng xuất khẩu.
Đến năm 2020, tỷ trọng gạo trắng phẩm cấp thấp và trung bình không vượt quá 20% tổng sản lượng gạo xuất khẩu.
Gạo trắng phẩm cấp cao chiếm khoảng 25%, tỷ trọng gạo thơm, gạo đặc sản.
Gạo japonica chiếm khoảng 30%, gạo nếp chiếm khoảng 20%.
Các sản phẩm gạo có giá trị gia tăng cao như gạo dinh dưỡng, gạo hữu cơ, bột gạo.
Sản phẩm chế biến từ gạo chiếm khoảng 5.
Bên cạnh đó tăng tỷ lệ gạo xuất khẩu trực tiếp và mang thương hiệu Việt Nam.